Theo đó, thành phố huy động dự phòng hơn 2.160 phương tiện, trong đó có 1.011 xe tải và hơn 1.150 xe chở khách.
Bao gồm cả người lái của các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải dự phòng 100 xe tải vận chuyển trang thiết bị phục vụ y tế.
Xe ô tô con loại 5 phục vụ vận chuyển mẫu sinh phẩm và đội phản ứng nhanh của CDC Hà Nội.
Trong công tác truy vết, 90 xe tải vận chuyển oxy y tế để vận chuyển bệnh nhân F không triệu chứng.
Mức độ nhẹ và trung bình, dự kiến bố trí 350 xe ô tô, trong đó gồm 100 xe 5 chỗ ngồi và 250 xe buýt.
Để vận chuyển bệnh nhân F nặng cần thở oxy, dự kiến sử dụng 170 xe ô tô.
Để vận chuyển bệnh nhân F rất nặng cần thở máy xâm nhập, bệnh nhân nguy kịch và chạy ecmo.
Đề nghị Sở Y tế sử dụng xe cứu thương chuyên dụng để vận chuyển lương thực, thực phẩm và các mặt hàng thiết yếu.
Trường hợp điều phối hàng hóa trên địa bàn thành phố sẽ dự phòng 450 xe tải các loại.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ vừa ban hành văn bản bãi bỏ quy định tất cả phương tiện.
Từ các tỉnh thành khác đến Cần Thơ để giao nhận hàng hóa đều phải đăng ký trước.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ giao giám đốc Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Sở Công Thương.
Ban quản lý các khu chế xuất và khu công nghiệp xây dựng phương án tổ chức giao thông.
Kiểm soát dịch bệnh đối với hoạt động vận tải hàng hóa bằng ô tô trên địa bàn.
Cho phù hợp với quy định của Trung ương.
Đảm bảo các nội dung thực hiện hướng dẫn phân luồng cụ thể đối với các phương tiện.
Không thực hiện giao nhận hàng hóa tại Cần Thơ, tổ chức các điểm tập kết, tập chuyển và tập trung.
Giao nhận hàng hóa tại khu công nghiệp, siêu thị để giảm áp lực ủn tắc giao thông.
Tại các điểm tập kết, trung chuyển và giao nhận hàng hóa ở vị trí các cửa ngõ ra vào thành phố Cần Thơ.
Làm việc với doanh nghiệp kinh doanh vận tải để trao đổi thống nhất phương án quản lý.
Việc cách ly sinh hoạt, ăn, ngủ nghỉ của người trên phương tiện giao thông.
Khi tham gia việc giao nhận hàng hóa trên địa bàn, quản lý lập danh sách cụ thể.
Và thực hiện xét nghiệm nhanh hoặc bằng phương pháp real time PCR đối với người trên phương tiện.
Do Sở Giao thông Vận tải quản lý, nhân viên vận chuyển, giao nhận hàng hóa như shipper.
Do Sở Công Thương quản lý.
Thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát phương tiện xe mô tô, xe gắn máy của Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng.
Từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 14 tháng 9, các đơn vị thuộc Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quân.
Tổng kiểm soát phương tiện mô tô, xe gắn máy.
Đến nay thì đã sau một thời gian ra quân thì công an Hải Phòng đã xử lý nhiều phương tiện mô tô, xe gắn máy.
Với lỗi vi phạm khá phổ biến như lạng lách, đánh võng, không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định.
Và điều đáng nói, đa phần số người vi phạm bị xử lý đang trong độ tuổi là học sinh, sinh viên.
Không đội mũ bảo hiểm.
không đổi mũ bảo hiểm
Lạng lách, đánh võng.
Nhiều trường hợp vi phạm là các em học sinh chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện.
Trường hợp này đang là học sinh cấp 3, chưa đủ tuổi.
Nhưng lý do em sử dụng xe mô tô là do các bạn cùng lớp đều có xe như thế.

Việc các em học sinh chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện mô tô, xe gắn máy tham gia giao thông.
Đã trở thành nỗi ám ảnh với nhiều người dân mỗi khi ra đường.
Không chỉ tại thành phố Hải Phòng.
Tôi là người dân sinh sống ở đây.
Tôi thấy là các cháu thanh thiếu niên này.
Hay lạng lách đánh võng này.
Rồi phóng nhanh vượt ẩu này.
Rồi vượt đèn đỏ này.
Không đội mũ bảo hiểm này.
Không đường đến với các cháu.
Những người đi đường xung quanh.
Điều đáng nói.
Trong quá trình xử lý vi phạm đối với các trường hợp.
Là các em trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Nhiều phụ huynh bày tỏ quan điểm.
Không nên xử phạt với trường hợp này.
Mà chỉ tuyên truyền nhắc nhở.
Lực lượng chức năng Hải Phòng đã giải quyết vấn đề này như thế nào?
Trong quá trình thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát.
Một số phụ huynh của thanh thiếu niên vi phạm.

Kiến cho rằng.
Các cháu nhỏ tuổi.
Chưa nhận thức đầy đủ.
Không nên xử phạt.
Chỉ nhắc nhở.
Đồng thời bày tỏ lo ngại.
Sau khi bị xử phạt.
Các cháu sợ bố mẹ.
Dẫn đến những suy nghĩ và hành động tiêu cực.
Đối với những trường hợp này.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Đều cố gắng giải thích.
Để phụ huynh hiểu.
Chấp hành và ủng hộ.
Có biện pháp giáo dục con em mình.
Sao cho phù hợp.
Để vừa có tính răn đe.
Vừa có tính giáo dục.
Hàng chục phương tiện xe gắn máy.
Đã bị tạm giữ.
Sau một tuần ra quân thực hiện tổng kiểm soát.
Tại thành phố Hải Phòng.
Hiện nay đang là tuần đầu tiên triển khai kế hoạch.
Tuy nhiên, lực lượng công an Hải Phòng đã xác định.
Tình trạng thanh thiếu niên tụ tập.
Điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Với tốc độ cao gây mất an ninh trật tự.
Trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Chính vì vậy.
Mục tiêu của đợt tổng kiểm soát.
Là sẽ xử lý và giải quyết triệt để vấn nạn này. Thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát trong cái thời gian ngắn.

Trật tự an toàn giao thông với các nội dung trọng tâm, chúng tôi sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật.
Trong đó thì chú trọng.
Hướng tới đối tượng thanh thiếu niên.
Tình trạng thanh thiếu niên.
Vi phạm an toàn giao thông.
Với các hành vi lạng lách, đánh võng.
Gây dối trật tự công cộng.
Đang là vấn đề nhức nhối xảy ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đợt tổng kiểm soát phương tiện.
Xe mô tô, xe gắn máy lần này.
Của công an thành phố Hải Phòng.
Chắc chắn sẽ là một trong những biện pháp hiệu quả.
Để ngăn chặn và răn đe tình trạng này.
Quý vị thân mến, trong thời gian này.
Khi thành phố Hà Nội áp dụng các chỉ thị.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Thì hàng nghìn lượt cán bộ chiến sĩ công an.
Phải túc trực ngày đêm tại các điểm chốt.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa phòng chống dịch.
Trong số họ có một nữ đặc nhiệm công an thành phố Hà Nội.
Đã tình nguyện xung phong.
Tuần tra đêm trực điểm chốt 141.
Đó là nữ đặc nhiệm trẻ Phạm Thanh Thanh.
Của đoàn cảnh sát cơ động thủ đô.
Chị đã không ngại gian khó.
Xung phong tham gia tuần tra đêm.
Một công việc chủ yếu dành cho nam giới.
Chính là bông hồng thép của tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội.
Từ nhỏ, với ước mơ được đứng trong hàng ngũ.
Của lực lượng công an.
Thanh Thanh đã có nhiều cố gắng.
Và sau nhiều gian khó rèn luyện.
Trung úy Phạm Thanh Thanh đã chính thức trở thành.
Một nữ cảnh sát đặc nhiệm.
Giữa lúc tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Mặc dù được ưu tiên làm những công việc hành chính.
Thế nhưng Trung úy Phạm Thanh Thanh.
Đã tình nguyện sung phong tham gia trực chốt 141.
Tuần tra đêm cùng đồng đội.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như phòng chống dịch tại thủ đô.
Mỗi lần ra quân làm nhiệm vụ.
Trung úy Phạm Thanh Thanh luôn nêu cao tinh thần đoàn kết.
Giúp đỡ đồng chí đồng đội.
Dũng cảm, mưu trí, không ngại khó khăn, gian khổ.
Cũng như nhiều cán bộ chiến sĩ.
Nơi tuyến đầu chống dịch.
Vẫn còn nhiều gian nan nguy hiểm.
Nhưng để đứng trong hàng ngũ công an nhân dân.
Thì không nề hà.
Sẵn sàng cùng đồng chí đồng đội.
Để góp sức đẩy lùi dịch.